Thực hiện chỉ thị 07 của Thủ tướng Chính phủ về xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sáng nay, Ban chỉ đạo đề án 896 tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị hướng dẫn các đơn vị chức năng.
Thực hiện triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với sự tham gia của đầy đủ thành viên ban chỉ đạo.
Cùng đại diện chính quyền và công an các cấp từ tỉnh đến xã, phường.
Cơ sở dữ liệu này sẽ tạo nền tảng cho công tác quản lý hành chính nhà nước theo hướng hiện đại.
Giảm thiểu thủ tục hành chính, tiết kiệm chi phí, thời gian và nhân lực, nâng cao hiệu quả quản lý, góp phần phát triển chính phủ điện tử.
Tại Lào Cai, khi thực hiện xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, các đơn vị chịu trách nhiệm chính như Công an tỉnh.
Cần phối hợp chặt chẽ với các sở ngành liên quan để tổ chức thực hiện việc thu nhập thông tin chính xác.
Cập nhật thường xuyên dữ liệu cũng như điều chỉnh những thông tin sai lệch để bảo đảm cơ sở dữ liệu dân cư chuẩn xác khi cập nhật trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dự kiến việc triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2018.